Mới đây, hệ thống tiêm chủng VNVC được vinh danh top 10 công ty dược uy tín năm 2022.
Đây là dấu mốc quan trọng trong sự phát triển của hệ thống tiêm chủng VNVC.
Khẳng định quy mô, chất lượng và sự tin tưởng của hàng triệu khách hàng.
Với hệ thống tiêm chủng dịch vụ hàng đầu Việt Nam.
Chương trình lễ vinh danh top 10 công ty dược uy tín năm 2022.
Do Công ty Cổ phần Báo cáo Đánh giá Việt Nam phối hợp cùng Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức.
Vào chiều ngày năm tháng 1 năm 2023.
Tại Hà Nội đã công bố hệ thống tiêm chủng VNVC thuộc công ty cổ phần vaccine Việt Nam.
Là công ty dược uy tín, đứng đầu trong top 10 công ty dược Việt Nam uy tín năm 2022.
Sự kiện này vinh danh những nỗ lực vượt trội của VNVC trong suốt những năm qua.
Đẩy mạnh phát triển hệ thống trung tâm tiêm chủng về mọi miền.
Để tất cả trẻ em và người lớn đều có cơ hội tiêm chủng phòng bệnh.
Đặc biệt, ghi nhận thành tích lịch sử đáng tự hào khi VNVC là đơn vị đầu tiên.
Đưa vaccine covid mười chín của AstraZeneca về Việt Nam.
Tổ chức tiêm miễn phí cho hàng chục ngàn người dân và chuyển giao phi lợi nhuận cho Bộ Y tế.
Kịp thời bảo vệ tuyến đầu chống dịch, bảo vệ tính mạng nhân dân.
trong thời điểm dịch covid mười chín bùng phát nguy hiểm nhất